hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Việt Nam đã tiếp tục cử đoàn với tư cách quan sát viên đến dự phiên tranh tụng về nội dung thực chất của vụ kiện trọng tài giữa Philippines và Trung Quốc diễn ra từ ngày 24 đến ngày 30 tháng 11 năm 2015. Đàm với Phó Thủ tướng Slovakia chào xã giao Thủ tướng và Chủ tịch Liên quan tới vụ việc công dân Việt Nam Hà Thúy Linh bị đầu độc và thiệt mạng ở Trung Quốc, người phát ngôn Lê Hải Bình cho biết, các cơ quan chức năng Trung Quốc đã cho phép xử lý hậu sự đối với thi thể của bà Hà Thúy Linh. hai trạm kiểm soát cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh và Lệ Đào. Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Quảng Châu đã thông báo việc này tới gia đình nạn nhân và đang tiếp tục làm việc khẩn trương với các cơ quan chức năng của Trung Quốc để có thể đưa thi hài bà Hà Thúy Linh về nước trong thời gian sớm nhất. Về câu hỏi thứ nhất của phóng viên, tôi xin trả lời như sau. Là theo thông tin mới nhất từ Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Quảng Châu, thì các cơ quan chức năng của Trung Quốc đã thông báo cho phép tiến hành xử lý hậu sự đối với thi thể của bà Hà. Một sự kiện khác được dư luận quan tâm là việc Hoa Kỳ khởi xướng điều tra chống bán phá giá ống thép cuộn carbon từ 5 quốc gia, trong đó có Việt Nam. Trước sự việc trên, Bộ Ngoại giao Việt Nam khẳng định các công ty của Việt Nam không Tổng thống Cộng hòa Liên bang Brazil.
Nhận trợ cấp của chính phủ và không bán phá giá ống thép cuộn vào thị trường Hoa Kỳ. Việc Bộ Thương mại Hoa Kỳ quyết định điều tra chống bán phá giá đối với mặt hàng này là không có cơ sở.
Việt Nam cho rằng Hoa Kỳ cần nhìn nhận và xử lý vấn đề khách quan và công bằng, trên tinh thần tự do hóa thương mại, phù hợp với các cam kết tự do hóa thương mại đa phương, cũng như quan hệ kinh tế thương mại đang phát triển tốt đẹp giữa Việt Nam Hoa Kỳ.